Tại hai địa phương này. Trước sự hung hãn côn đồ của hung thủ, bằng trí tuệ và lòng dũng cảm, chỉ trong thời gian ngắn, Công an tỉnh Bắc Ninh đã triệt phá vụ án, truy bắt thành công đối tượng, đảm bảo an toàn, không để đối tượng tiếp tục gây thêm tội ác.